Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục tiến hành phiên tòa phúc thẩm đối với Hà Văn Thắm và các bị cáo khác sau phần luận tội của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tòa sáng nay.
Trong phần tranh luận tại tòa, sau khi nghe đại diện Viện Kiểm sát luận tội, các luật sư đã tiến hành xét hỏi các bị cáo để làm rõ các nội dung liên quan đến phần bị tòa và Viện Kiểm sát cáo buộc.
Đặc biệt về hành vi tham ô, cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Theo bị cáo Hà Văn Thắm, hành vi chi lãi ngoài của Ocean Bank không nhằm vụ lợi mục đích cá nhân và đây là chủ trương vì lợi ích của ngân hàng này.
Trước đó, bắt đầu phiên tranh luận sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đã khẳng định bản án sơ thẩm số 303 của Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội kết luận.
Nguyễn Xuân Sơn, Hà Văn Thắm, Nguyễn Văn Hoàn và Nguyễn Minh Thu phạm tội lạm dụng chức vụ, quyền hạn, chiếm đoạt tài sản là có căn cứ và đúng pháp luật.
Với 6 bị cáo nguyên là giám đốc khối, giám đốc chi nhánh và phòng giao dịch, mặc dù hậu quả các bị cáo gây ra là đặc biệt nghiêm trọng.
Nhưng xét vai trò, trách nhiệm của từng bị cáo, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đề nghị hội đồng xét xử chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ.
Phiên tòa tiếp tục vào ngày mai 27 tháng 4.